Theo Tổng cục Hải quan cho biết là trong 15 ngày đầu tháng 1 năm 2017.
Nhập khẩu ô tô nguyên chiếc về Việt Nam đạt gần 5.000 chiếc.
Chủ yếu là dòng xe du lịch, xe thương mại tiêu dùng.
Cụ thể trong 15 ngày đầu, cả nước nhập hơn 4.900 ô tô nguyên chiếc.
Trị giá gần 116 triệu đô la Mỹ, trong đó hơn 75% là xe từ 9 chỗ trở xuống.
Xe khách và xe tải chỉ chiếm lượng nhỏ, lượng và giá trị nhập giảm dần.
So với cùng kỳ năm trước, nhập xe ô tô tăng gần 50% cả về lượng và giá trị.
với hơn 2.600 chiếc và gần 60 triệu đô la Mỹ.
Trong đó riêng xe 9 chỗ ngồi trở xuống tăng gần 2.500 chiếc.
Chiếm hơn 96% lượng xe nhập khẩu gia tăng so với trước.
Theo lý giải của nhiều doanh nghiệp nhập khẩu ô tô nguyên chiếc.
Đầu năm 2017, xe nhập về tăng chủ yếu là do các chính sách thuế đã và đang giảm.
Như thuế nhập khẩu, thuế tiêu thụ đặc biệt đã khiến giá xe bán trong nước giảm sâu.